Trong một nghiên cứu, các nhà khoa học đã phân tích dữ liệu của Bộ Y tế bang Mississippi, Mỹ.
Và nhận thấy ở những phụ nữ mắc COVID-19, tỷ lệ tử vong ở phụ nữ mang thai cao gấp 3 lần.
So với phụ nữ không mang thai trong độ tuổi sinh đẻ.
Và tỷ lệ tử vong ở phụ nữ mang thai tăng lên gấp 5 lần khi biến thể Delta trở nên phổ biến.
Bên cạnh đó, khi mắc COVID-19, phụ nữ mang thai da đen có nguy cơ tử vong cao gấp 3 lần.
So với phụ nữ da trắng hoặc gốc Tây Ban Nha mang thai.
Theo nghiên cứu của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Hoa Kỳ.
Không ai được tiêm chủng đầy đủ trong số 15 phụ nữ mang thai mắc COVID-19 tử vong trong thời gian nghiên cứu.
Từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 10 năm 2021.
Một báo cáo thứ hai của CDC Hoa Kỳ cho thấy.
Nguy cơ thai chết lưu ở những phụ nữ mang thai mắc COVID-19 đã tăng vọt từ 47% trước khi biến thể Delta xuất hiện.
Phổ biến lên thành 304% sau khi biến thể này lây lan rộng rãi.
Và một nghiên cứu khác của CDC Hoa Kỳ cũng cho thấy.
Phụ nữ mang thai mắc COVID-19 khi biến thể Delta phổ biến.
Thì có nguy cơ phải điều trị tại khoa hồi sức tích cực cao gấp 3 lần so với phụ nữ không mang thai trong độ tuổi sinh đẻ.
Điều đáng lo ngại là theo dữ liệu của CDC Hoa Kỳ.
Hiện chỉ có 35,3% phụ nữ mang thai ở Mỹ đã được tiêm chủng đầy đủ trước hoặc trong khi mang thai.
Tỷ lệ này thậm chí còn thấp hơn ở phụ nữ da đen và gốc Tây Ban Nha mang thai.
Tiến sĩ Dana Minedemen, phụ trách nhóm tiêm chủng cho bà mẹ CDC Hoa Kỳ cho biết.
CDC Hoa Kỳ đang rất lo ngại về tỷ lệ tiêm chủng thấp ở phụ nữ da màu.
Tuy nhiên, theo Tony Mes, phó giáo sư và chuyên gia nghiên cứu về sản phụ khoa tại Đại học UTEP Mỹ.
Những phát hiện từ các nghiên cứu này có thể giúp thuyết phục nhiều phụ nữ đi tiêm vaccine phòng COVID-19 hơn.
Các nhà khoa học cho rằng nguy cơ thai chết lưu ngày càng tăng thực sự khiến chúng ta lo ngại rằng.
Covid-19 không chỉ gây ảnh hưởng tới mẹ mà còn gây nguy hiểm cho thai nhi.
Và việc truyền tải thông điệp nguy cơ này một cách rộng rãi có thể giúp cải thiện tỷ lệ tiêm phòng vaccine COVID-19, đặc biệt là ở phụ.
Nữ. Sáng ngày 23 tháng 11, tại trường trung học cơ sở Tiền Yên, Hoài Đức được chuyển đổi thành trạm y tế lưu động đầu tiên ở Hà Nội đã bắt đầu đón bệnh nhân COVID-19.
Sau khi thực hiện cách ly F1 tại nhà, Hà Nội cũng đã kích hoạt các trạm y tế thu dung điều trị các bệnh nhân mắc covid 19 để giảm tải cho y tế tuyến trên.
Trường trung học cơ sở Tiên Yên, huyện Hoài Đức là trường do chưa sử dụng nên đã chuyển đổi để trở thành trạm y tế lưu động.
Trong sáng nay, 5 bệnh nhân đã được đưa vào đây, dự kiến trong ngày hôm nay sẽ có khoảng 10 bệnh nhân.
Những ngày đầu, trạm y tế này chủ yếu đón các bệnh nhân mắc covid mười chín trên địa bàn huyện Hoài Đức, sau đó sẽ tùy tình hình có thể tiếp nhận các ca mắc ở các nơi khác.
Trạm y tế lưu động được chuẩn bị, lắp đặt trang thiết bị trong khoảng 6 ngày với quy mô 300 giường tiếp nhận các bệnh nhân không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Hiện tại, trạm y tế được bố trí 3 cán bộ y bác sĩ cùng lực lượng quân đội, công an, tổng cộng khoảng 15 người tham gia điều hành hoạt động.
Theo ghi nhận của phóng viên Dân Việt cùng ngày, tại trường trung học cơ sở xã Tiền Yên, không khí làm việc khẩn trương của các công nhân nhằm đưa cơ sở thu dung F0 này đi vào hoạt động đúng thời điểm dự.

Trình này được triển khai xây dựng trong suốt một tuần vừa qua.
Theo đó, các công trình lắp đặt thiết bị, khu vực nhà vệ sinh dành cho bệnh nhân F đang được công nhân gấp rút hoàn thiện các trang thiết bị cuối cùng, bình nước nóng cũng được trang bị tại phòng tắm của các bệnh nhân.
Cơ sở vật chất tại đây rất khang trang và mới vì trường trung học cơ sở Tiền Yên vừa mới được xây dựng, chưa kịp đón học sinh vào học thì bị dịch Covid bùng phát nên huyện Hoài Đức đã tận dụng nơi này làm điểm thu dung F0.
Cơ sở thu dung F này được chia ra nhiều khu vực: khu thu dung F0, khu điều hành, khu ăn ở của cán bộ y tế, khu vệ sinh, tắm giặt của các F0. Giữa các khu vực này được ngăn cách bởi các vách tôn nhằm tránh sự tiếp xúc dẫn đến lây lan dịch bệnh.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm cho hay, đối với trạm y tế lưu động Đồng Xuân, ngoài nhiệm vụ triển khai các hoạt động phòng chống dịch COVID-19 tại cộng đồng, trạm còn có chức năng kết nối giữa chăm sóc, quản lý người mắc COVID-19 tại nhà.
Chăm sóc tại bệnh viện, phát hiện các ca bệnh diễn biến nặng và chuyển tuyến kịp thời.
Trạm y tế cũng sẽ cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe ban đầu, khám chữa bệnh, sơ cứu, chuyển tuyến kịp thời các bệnh thông thường. Trạm y tế lưu động tại chợ Đồng Xuân có 6 nhân viên y tế, trong đó có một bác sĩ phụ trách trạm.
Trong trường hợp dịch bệnh diễn biến phức tạp, trạm được trang thiết bị y tế đầy đủ, có thể phục vụ khám, điều trị cho từ 50 đến 100 ca bệnh F.
Ngoài các nhân viên y tế, Ủy ban nhân dân phường Đồng Xuân sẽ huy động thêm cán bộ cơ sở là thành viên Hội Chữ thập đỏ, hội viên phụ nữ, đoàn thanh niên, tổ dân phố tham gia hỗ trợ nhân viên y tế, lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm thông tin.

Xã Lê Thanh, huyện Mỹ Đức có quy mô 200 giường.
Theo nguồn từ Guardian, công ty ImageShack có trụ sở tại Oxfordshire, Anh.
Đã bắt đầu thử nghiệm lâm sàng loại vaccine ngừa COVID-19 mới.
Loại vaccine này có hình thức miếng dán trên da.
Và sử dụng tế bào T để nhanh chóng tiêu diệt các tế bào bị nhiễm bệnh ra khỏi cơ thể.
Do đó ngăn chặn sự nhân lên của virus.
Quá trình nghiên cứu cũng cho thấy vaccine này có thể cung cấp khả năng miễn dịch.
Lâu dài hơn so với các loại vaccine hiện nay.
Ở các loại vaccine COVID-19 hiện tại, các kháng thể được tạo ra bám vào virus.
Và ngăn chúng lây nhiễm sang các tế bào.
Thì ở loại vaccine mới này, các tế bào T sẽ tìm kiếm và tiêu diệt các tế bào bị nhiễm virus.
Những loại vaccine khác như Pfizer, BioNTech và AstraZeneca.
Cũng tạo ra phản ứng tế bào T, nhưng ở mức độ thấp hơn.
Công ty Emerge cũng đã được cơ quan quản lý dược phẩm Thụy Sĩ bật đèn xanh.
Để tiến hành các thử nghiệm ban đầu trên người ở Lausanne.
Bắt đầu từ tháng 1 năm 2022.
Sáu người tham gia thử nghiệm sẽ được sử dụng vaccine với liều lượng khác nhau.
Dự kiến vào tháng 6 năm 2022 sẽ có kết quả thử nghiệm ban đầu.
Đây là lần đầu tiên cơ quan quản lý chấp thuận đưa vaccine COVID-19 vào thử nghiệm lâm sàng.
Với mục đích duy nhất là tạo ra phản ứng tế bào T trong trường hợp cơ thể không có phản ứng kháng thể.
Những tế bào T sẽ tìm kiếm các tế bào bị nhiễm bệnh và tiêu diệt chúng.
VOV dẫn lời ông Robin Cohen, giám đốc thương mại của công ty Emerge.
Ông Cohen cho biết thêm.
Covid 19 hiện nay chủ yếu tạo ra phản ứng kháng thể suy yếu dần theo thời gian.
Do đó, cần tiêm vaccine mũi tăng cường để duy trì khả năng bảo vệ chống lại virus.
Vaccine của Emergex hoạt động theo cách khác.
Bằng cách tiêu diệt các tế bào bị nhiễm bệnh một cách nhanh chóng.
Điều này có nghĩa là có thể cung cấp khả năng miễn dịch lâu dài hơn.
Thậm chí lên tới hàng chục năm, đồng thời chống lại các đột biến virus tốt hơn.
Theo ghi nhận, tính đến sáng ngày 16 tháng 11.
Tổng số ca mắc covid mười chín trên toàn cầu là 254 445.
107 ca, trong đó có 5 120 359 người tử vong.
Dịch bệnh đang bùng phát ở châu Âu khi số ca mắc mới tăng mạnh ở nhiều nước châu lục này.
Châu Âu hiện tại là tâm dịch mới của thế giới.
Nhiều nước chứng kiến sự bùng phát của biến chủng mới như Mỹ, Anh, Nga, Ukraine, Thổ Nhĩ Kỳ.
Và số ca mắc mới vẫn cao.
Trong một ngày qua, Anh là nước có số ca mắc mới cao nhất, trên 39.000 ca.
Trong khi số ca tử vong mới cao nhất thế giới xảy ra tại Nga, trên 1.200 ca.
Với tỷ lệ tiêm vaccine ngừa covid mười.
Tiếp tục tăng, nhiều nước trên thế giới đang lần lượt điều chỉnh chiến lược phòng chống dịch.
Chuyển từ Zero COVID-19 sang sống chung với COVID-19.
Tuy nhiên, việc xuất hiện biến thể mới đang làm chậm quá trình bình thường mới ở một số nước.
Thời gian gần đây, khá nhiều ca nhập viện do phản vệ nặng tại các cơ sở y tế.
Nhưng lại bị nhầm tưởng là sốc phản vệ sau tiêm vaccine covid mười chín.
Tuy nhiên, nhiều trường hợp lại do các nguyên nhân khác.
Ví dụ như việc sử dụng thuốc sau tiêm ngừa, phát hiện bệnh nền khi tiêm vaccine covid mười chín.
Dưới đây là các phản ứng sau tiêm nhưng không phải do vaccine COVID-19.
Sốt là phản ứng thường gặp sau tiêm, với bất kỳ vaccine nào cũng có thể gặp phản ứng này.
Với vaccine phòng COVID-19 AstraZeneca được ghi nhận khoảng.
40 bệnh nhân có sốt sau tiêm, trong đó 7,6 sốt trên 38 độ C.
Đây không phải là phản ứng nguy hiểm, nhưng nếu sốt trên 38,5 độ C.
Thì cần được sử dụng thuốc hạ sốt để kiểm soát nhiệt độ cơ thể.
Tránh các biến chứng của việc tăng thân nhiệt quá mức và để người bệnh dễ chịu hơn.
tuy nhiên khá nhiều bệnh nhân sau tiêm vaccine covid mười chín
Sốt, mệt tự ra hiệu thuốc mua thuốc về uống.
Sau đó người mẩn đỏ toàn thân, phù mắt, thở rít, tím tái.
Đây cũng là những biểu hiện có thể gặp sau khi dùng thuốc.
Nếu không chuẩn đoán và xử lý đúng thì lại dễ lầm tưởng là nguyên nhân tạo ra phản ứng là do vaccine.
Ngoài phản vệ, còn có nhiều nhóm bệnh khác phải nhập viện sau tiêm vaccine covid mười chín.
Nhưng thực ra chẳng hề liên quan đến vaccine.
Ví dụ như mất kiểm soát huyết áp.
Nhiều trường hợp đã biết mình mắc bệnh tăng huyết áp.
Nhưng do quá lo lắng mà huyết áp tăng cao hơn cả trước, trong, sau và khi được tiêm ngừa.
Một số trường hợp khác, khi khám sàng lọc trước tiêm, đo huyết áp rất cao mới biết mình bị tăng huyết áp.
Bởi trước đó chưa bao giờ đo huyết áp nên không phát hiện ra mình bị mắc bệnh.
Thứ hai, rối loạn nhịp tim.
Nhiều trường hợp nhịp tim tăng cao trên 100 chu kỳ trên phút cả trước, trong và sau tiêm chủng.
Nhưng hầu hết các trường hợp là do bệnh sẵn có nhưng không được phát hiện, không được điều trị.
Nhưng trường hợp nhịp tim tăng do tâm lý thì sẽ dần dần tự ổn định.
Thứ ba, rối loạn glucose máu, đái tháo đường.
Trường hợp này thường gặp do dùng các loại thuốc điều trị chứng gây tăng glucose máu.
Các thuốc giảm đau chống viêm hoặc các loại corticoid mà rất nhiều hiệu thuốc bán không cần đơn của bác sĩ.